Ngày 27 tháng 4, đại diện Công an quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội cho biết, đơn vị đang điều tra nguyên nhân tử vong của một nữ giới trong căn hộ chung cư tại khu đô thị thuộc phường Tây Mỗ.
Theo thông tin ban đầu, sơ bộ xác định thi thể đã tồn tại khoảng một năm và do hệ thống chung cư này xây kín, thế nên khó phát hiện. Thời điểm phát hiện, thi thể này đã khô lại.
Đại diện Công an quận Nam Từ Liêm xác nhận đang thụ lý vụ việc, đồng thời cho biết nội dung cụ thể sẽ được công bố khi có kết luận điều tra cuối cùng.
Chiều 26 tháng 4, ban quản lý tòa nhà cùng lực lượng chức năng phát hiện thi thể một nữ giới nằm trên ghế sofa trong tình trạng tử thi này đã khô.
Ban đầu, cơ quan chức năng xác nhận thi thể này chết vào khoảng tháng 9 năm 2022.
Qua xác minh, căn hộ trên được một đôi nam nữ thuê ở năm 2022, dù được cho là qua đời từ tháng 9 năm 2022.
Thế nhưng tiền dịch vụ, thuê nhà, điện nước của căn hộ vẫn được thanh toán đúng hẹn.
Theo nguồn tin, cô gái là người Đồng Nai, gia đình đã thông báo mất tích nhiều năm qua thế nhưng không có thông tin.
Đến nay khi phát hiện thì con gái đã mất được gần 2 năm.
Theo cơ quan chức năng, bố mẹ người phụ nữ đã đến nhận con và cho biết con gái họ mua chung cư để ở nhưng không biết mua ở đâu, gia đình suốt 2 năm nay vẫn đi tìm con.
Trước đó, mạng xã hội lan truyền ảnh chụp từ một số đoạn trao đổi trong nhóm cư dân của tòa nhà.
Cho biết khoảng tháng 5 năm 2022, hàng xóm đã nghe thấy tiếng cãi vã phát ra từ căn hộ trên.
Theo một số người dân, căn hộ trên khóa cửa nhiều năm.
Một số thông tin cho rằng căn hộ này từ lâu đã không có ai ra vào.
Tuy nhiên, theo xác minh, 2 năm qua, các khoản tiền của căn hộ vẫn được thanh toán đầy đủ.
Hiện vụ việc đang gây thu hút dư luận và trên mạng xã hội.
Liên quan đến các vụ án chấn động gần đây là vụ Á Khôi 17 tuổi bị sát hại, phân xác phi tang xuống sông Hồng cách đây không lâu.
Mới đây nhất, sáng 26 tháng 4, luật sư Nguyễn Anh Thơm, trưởng văn phòng luật sư Nguyễn Anh, đoàn luật sư thành phố Hà Nội cho biết.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tp Hà Nội PC 02 vừa phối hợp với Viện Kiểm sát cung cấp.
Phòng Kỹ thuật Hình sự tiến hành thực nghiệm điều tra vụ án giết người phân xác nạn nhân xảy ra vào ngày 10 tháng 10 năm 2023.
Tại khu đô thị ở xã Đà Tốn, Gia Lâm, Hà Nội.
Buổi thực nghiệm có sự tham gia của luật sư Thơm.
Tại buổi thực nghiệm, bị can Tạ Duy Khanh đã diễn tả lại toàn bộ quá trình sử dụng hung khí sát hại nạn nhân.
Và phân xác ra làm nhiều phần, rồi cho toàn bộ các phần thi thể vào bên trong thùng xốp màu trắng, dùng băng dính dán kín lại.
Nạn nhân trong vụ việc là HIN, sinh năm 2006, trú tại Ba Đình, Hà Nội.
Theo luật sư Thơm, quá trình thực nghiệm, bị can diễn lại chi tiết, cụ thể từng thao tác phân xác nạn nhân cho vào thùng xốp.
Hành vi diễn tả của bị can phù hợp với lời khai của bị can.
Biên bản khám nghiệm tử thi, bản ảnh hiện trường, cùng các tài liệu chứng cứ khác được cơ quan điều tra thu thập được trong suốt thời gian vừa qua.
Kết quả điều tra đã xác định, ngoài hành vi sử dụng hung khí sát hại nạn nhân rồi phân xác vứt xuống sông Hồng.
Bị can còn có hành vi xâm phạm quyền sở hữu công dân, chuyển dịch tài sản của nạn nhân như các tài sản điện thoại, túi xách, đồ dùng cá nhân.
Như vậy, bị can Tạ Duy Khanh đã phạm hai tội giết người và cướp tài sản theo các điều 123, 168 Bộ Luật Hình sự.
Trong đó, tội giết người có khung hình phạt cao nhất đến tử hình.
Luật sư Nguyễn Anh Thơm cho hay, hành vi của đối tượng thể hiện sự côn đồ hung hãn, thực hiện tội phạm một cách man dợ.
Việc đối tượng phân xác nạn nhân phi tang là hành vi xảo quyệt nhằm che giấu tội phạm sẽ phải chịu thêm tình tiết tăng nặng.
Trong quá trình thực hiện tội phạm, đối tượng còn có hành vi chiếm đoạt các tài sản của nạn nhân.
Với hành vi sát hại nạn nhân một cách man dợ, gây tăng thương mất mát không gì bù đắp cho gia đình nạn nhân, gây phẫn nộ trong dư luận xã hội.
Thì đối tượng phải đối mặt với hình phạt cao nhất là tử hình là có căn cứ đúng luật.
Liên quan đến vụ án kể trên, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hà Nội đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can Tạ Duy Khanh, sinh năm một nghìn.
1985, trú tại Đa Tốn, Gia Lâm, Hà Nội, về tội giết người.
Thêm vào đó, ngày 26 tháng 4, Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Hải Phòng đã phê chuẩn quyết định khởi tố bị can và lệnh tạm giam đối với Lê Phong Toàn.
Sinh năm 2009, trú tại thôn Lê Sáng, xã An Hồng, huyện An Dương, về tội giết người.
Trước đó, chiều 12 tháng 4, trong quá trình nhắn tin qua lại giữa Lê Phong Toàn và bạn gái là Nguyễn Thùy Dê.
Sinh năm 2009, trú tại thôn Ngô Hùng, cùng xã An Hồng, đã xảy ra cãi vã, có lời lẽ xúc phạm bố mẹ của nhau.
Bực tức về việc bạn gái xúc phạm phụ huynh.
Toàn nhắn tin bảo sang đón dê qua nhà mình để giải quyết mâu thuẫn.
Đến khoảng 14 giờ cùng ngày, Toàn đi xe máy điện đến đón Dê và cả hai lại đấu khẩu.
Về đến nhà Toàn, hai bên tiếp tục xúc phạm bố mẹ của nhau.
Trong lúc cãi vã giằng co, Toàn đã hành hung và đẩy mạnh khiến Dê đập đầu vào thành bếp rồi ngã xuống sàn bếp bất tỉnh.
Cùng lúc đó, nghe thấy tiếng ông Nguyễn Văn Tê là bố của Dê đứng ở ngoài sân gọi.
Toàn liền đóng cửa bếp lại và đi lên phòng khách tiếp chuyện như chưa có chuyện gì xảy ra.
Khi ông Nguyễn Văn Tê có hỏi con gái mình đâu thì Toàn trả lời không có ở đây nên ông Tê bỏ về.
Quay lại phòng bếp, thấy dê bất động, cho rằng bạn gái đã chết, thế nên Toàn nảy sinh ý định giấu xác phi tang.
Sau khi kéo dê xuống khu vực phòng kho phía sau nhà, sợ dê vẫn sống, Toàn lấy dây ni lông sát hại nạn nhân.
Rồi lấy bao dứa chùm vào thi thể đưa ra vườn nhà trôn.
Ra tay xong, Toàn kiểm tra bếp, sân kho, không phát hiện thấy có dấu vết máu thì mới đi tắm rửa sinh hoạt như bình thường.
Ngày hôm sau, tức ngày 13 tháng 4, để tạo bằng chứng ngoại phạm, Toàn đã sử dụng điện thoại của Dê.
Nhắn qua ứng dụng Messenger đến điện thoại của Toàn với nội dung là C đã đi khỏi nhà và đừng bảo mọi người đi tìm.
Sau đó, tắt nguồn điện thoại và ném chiếc điện thoại của Dê xuống ao làng nhà hàng xóm.
Trong những ngày sau đó, gia đình nạn nhân và công an xã An Hồng nhiều lần hỏi về tung tích của Dê.
Thế nhưng Toàn đều chối và nói không biết.
Đến ngày 19 tháng 4, biết mọi việc đã bại lộ, Lê Phong Toàn đã tự thú với công an xã An Hồng.
Và khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Trước đó, Lê Phong Toàn và cháu Nguyễn Thủy Dê có quan hệ tình cảm khiến Dê có thai và đã sinh con được hơn 4 tháng.
Hiện cháu bé đang được bố mẹ Nguyễn Thủy Dê nuôi dưỡng.
Liên tục trong những ngày qua, đã xảy ra các vụ án mạng mà sát nhân là người yêu, bạn trai cũ.
Thay vì chấp nhận chia tay trong êm đẹp, nhiều người đã trở thành kẻ giết người bị cả xã hội lên án.
Theo phân tích của Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội.
Trong số các vụ giết người vì nguyên nhân xã hội, số vụ giết người do mâu thuẫn tình ái chiếm tới 9.
Trong đó, chủ yếu xuất phát từ những ghen tuông mù quáng, vô cớ trong tình yêu nam nữ, sự xuống cấp về đạo đức, lối sống.
Bi kịch thường xảy ra đối với đối tượng tuổi còn trẻ, sự hiểu biết về pháp luật còn hạn chế.
Để hạn chế tối đa những vụ án thương tâm như vậy, thiết nghĩ cần có sự chung tay của gia đình, xã hội.
Và mỗi cá nhân cần biết chế ngự, hóa giải mọi mâu thuẫn trong cuộc sống hàng ngày.
Để tích tụ lâu dài, dẫn đến thù hận và sinh ra vi phạm pháp luật.
Đành rằng, trong tình yêu chuyện ghen tuông là không tránh khỏi, và càng yêu nhiều thì càng ghen nhiều.
Tuy nhiên, việc ghen tuông nam nữ và việc vi phạm pháp luật là hai sự việc hoàn toàn khác nhau. Trong tình yêu, ghen tuông vừa phải có thể giúp.

nhưng khi đã có hành vi vi phạm pháp luật chuyện không đơn giản chỉ là hành động cho thoả cơn kèn nữa
đối tượng nào vi phạm pháp luật sẽ bị pháp luật chứng trị
đối tượng nào vi phạm pháp luật sẽ bị pháp luật
Các chuyên gia tâm lý nhấn mạnh, cách ứng phó hiệu quả nhất là chọn người mà yêu, phòng bệnh hơn chữa bệnh.
Tuy nhiên đời người không ai nói được chữ ngờ.
Có nhiều người trải qua thời gian yêu đương thắm thiết mới bộc lộ bản chất.
Thạc sĩ tâm lý Nguyễn Thị Mỹ Hạnh, công ty tư vấn và đào tạo ý tưởng Việt chia sẻ.
Nhiều vụ án xảy ra sau lời chia tay do kẻ gây án không biết kiềm chế cảm xúc để phần con lấn át phần người.
Thế nhưng đây cũng là bài học để mỗi người chú ý đến việc tìm cách rút lui an toàn bằng cách chia tay đúng cách bất kể ở lứa tuổi nào.
Khi chia tay tuyệt đối không xúc phạm đối phương, không kể lể thói hư tật xấu của họ.
Không khiêu khích, không so sánh họ với người khác, đặc biệt không được nhắc đến người thứ ba, kể cả việc đó là nguyên nhân bạn muốn chia tay.
Học chia tay là học cách nói lời rút lui, tránh để đối phương quá tổn thương, uất ức dẫn đến thù hận và muốn trả thù.